Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã tới dâng hương tưởng niệm tại khu lưu niệm Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ và thăm tặng quà gia đình chính sách nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và các đại biểu kính cẩn nghiêng mình trước anh linh của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, người con ưu tú của quê hương Hưng Yên.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đảng viên cộng sản kiên cường, suốt đời chiến đấu vì lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, nhà lãnh đạo kiên định và sáng tạo của Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh là tấm gương sáng về tận trung với nước, tận hiếu với dân, người đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương Đảng khởi xướng và lãnh đạo công cuộc đổi mới đất nước.
Sau lễ dâng hương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dâng hoa tại tượng đài Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, dâng hương, dâng hoa.
Các anh hùng liệt sĩ tỉnh Hưng Yên, dâng hương tại nhà tưởng niệm Trung tướng Nguyễn Bình. Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã tới dâng hương dâng hoa tại khu di tích Cây Đa và đền La Tiến, xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Di tích lịch sử Cây Đa và đền La Tiến là nơi tưởng niệm anh linh 1.145 anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ cách mạng và đồng bào.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và các đại biểu.
Kính cẩn dâng lên.
Các anh hùng liệt sĩ, đồng chí, đồng bào vòng hoa tươi thắm, thắp nén hương thơm, bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ, đồng chí, đồng bào, những người con bất tử đã anh dũng chiến đấu hy sinh cho nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã tới thăm tặng quà bà Đặng Thị Thu, thôn La Tiến, xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên, gia đình có công với cách mạng.